Cũng tại tỉnh Lâm Đồng, vào những ngày cuối tuần, lượng phương tiện đông do nhiều du khách chọn Đà Lạt là điểm đến du lịch, nguy cơ cao xảy ra các tình huống mất an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với Công an huyện Di Linh tuần tra, chốt chặn và xử lý nhiều xe mô tô phân khối lớn vi phạm trên quốc lộ 20.
Chỉ trong chiều ngày 19 tháng 12, tổ công tác đã lập biên bản xử lý trên 50 trường hợp, phần lớn là xe mô tô phân khối lớn vi phạm luật giao thông.
Lỗi phổ biến nhất của người điều khiển các phương tiện là vi phạm về tốc độ.
Cá biệt, tại nhiều đoạn đường trên quốc lộ 20 thuộc khu dân cư, khu đô thị, các phượt thủ vẫn chạy với tốc độ cao, có trường hợp lên tới gần 100 km một giờ.
Cùng với đó, nhiều xe mô tô phân khối lớn khi bị xử lý còn được phát hiện đã độ chế, thay đổi kết cấu của nhà sản xuất, không bảo đảm điều kiện kỹ thuật để lưu thông.
Ngoài lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, lực lượng cảnh sát giao thông còn tạm giữ các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định.